Tính đến thời điểm hiện tại thì các hoạt động ủng hộ hỗ trợ phòng chống dịch COVID-19 của các đơn vị tổ chức, cá nhân trên toàn quốc vẫn diễn ra.
Những hoạt động ý nghĩa này tại các địa phương thì sẽ giúp cho lực lượng tuyến đầu thêm niềm tin chiến thắng đại dịch.
Tại tỉnh Bến Tre, công ty cổ phần điện gió Mekong đã hỗ trợ 1 tỷ đồng cho các công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Đến nay, các tổ chức, cá nhân trong và ngoài tỉnh đã ủng hộ hơn 2,3 tỷ đồng cho tỉnh Bến Tre để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Nhằm giúp những người bán vé số dạo vượt qua được khó khăn do dịch bệnh covid mười chín.
Hội Chữ thập đỏ và Công ty trách nhiệm hữu hạn xổ số kiến thiết tỉnh Bình Định đã kịp thời hỗ trợ 15 tấn gạo cho các đại lý vé số cấp 1 trong toàn tỉnh.
Điều này đã phần nào giúp họ bớt đi những khó khăn trong điều kiện phải nghỉ việc do tình hình dịch bệnh.
Tại Thừa Thiên Huế, mặc dù đang ở giai đoạn rất khó khăn vì nghỉ không lương.
Nhưng nhiều nhân viên ngành giáo dục và đào tạo ở thị xã Hương Thủy đã không ngần ngại đăng ký tham gia vào các đội hình tình nguyện phục vụ hậu cần ở các điểm cách ly.
Với mong muốn được góp một phần công sức nhỏ bé của mình vào cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh với toàn xã hội.